Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã chủ trì cuộc họp sơ kết 6 tháng đầu năm.
Và kế hoạch hoạt động 6 tháng cuối năm của ban.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết đây là cuộc họp có ý nghĩa quan trọng.
Để đánh giá kết quả thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia trong 6 tháng đầu năm.
Đây là bước chuẩn bị cho việc xây dựng các báo cáo về kết quả thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Trình Quốc hội vào kỳ họp cuối năm.
Hiện nay cả nước có hơn 50% số xã trong toàn quốc đạt chuẩn nông thôn mới.
Đề nghị các bộ ngành báo cáo các vướng mắc khó khăn trong việc thực hiện.
Cũng như có những kiến nghị về giải pháp tháo gỡ các tồn tại.
Nhất là những thách thức khi xây dựng nông thôn mới tại các xã miền núi ven biển bãi ngang.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, Kiểm toán nhà nước đã có văn bản báo cáo nhiều địa phương.
Chậm thực hiện đầu tư công tác chương trình giảm nghèo bền vững.
Vậy trách nhiệm của các bộ ngành trong vấn đề này như thế nào?
Cần đánh giá kỹ việc tại sao lại chậm giải ngân.
Bên cạnh đó, hiện mới chỉ có 42 trên 292 xã đặc biệt khó khăn thoát khỏi khó khăn.
Vậy thách thức trong công tác này là thế nào và tới đây chiến lược ra sao?
Các bộ ngành cần báo cáo chi tiết.